Sau trận động đất kinh hoàng vừa qua ở Syria và Thổ Nhĩ Kỳ, những biện pháp trừng phạt đơn phương của Mỹ đã trực tiếp cản trở công tác cứu hộ trong 72 giờ đầu tiên ở Syria, khiến thảm họa càng nghiêm trọng hơn.
Đây là khẳng định của Bộ Ngoại giao Trung Quốc khi kêu gọi Mỹ lập tức dỡ bỏ tất cả các biện pháp trừng phạt đơn phương đối với Syria.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nhấn mạnh, Mỹ đã liên tiếp tiến hành can thiệp quân sự và áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương bất hợp pháp đối với Syria trong nhiều năm qua.
Làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng kinh tế và sinh kế của người dân ở Syri, đồng thời làm suy yếu đáng kể khả năng đối phó với thiên tai của quốc gia Trung Đông.
Hôm 9 tháng 2, Bộ Tài chính Mỹ đã ban hành cái gọi là miễn trừ trừng phạt trong 6 tháng đối với hoạt động viện trợ nhân đạo ở Syria.
Theo đó cho phép thực hiện một số giao dịch nhất định liên quan nỗ lực phục hồi sau thảm họa động đất.
Phía Syri cho rằng động thái này gây hiểu lầm khi các miễn trừ được cho là vì mục đích nhân đạo này không có hiệu quả trên thực tế.